Cũng trong ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh cho biết đang phối hợp cùng với đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét vụ nhóm thanh niên.
Truy sát nhau khiến cho bốn người thương vong.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 16 tháng 2, một nhóm thanh niên mang theo hung khí hỗn chiến.
Ở khu vực giao lộ đường Phạm Văn Đồng, Phan Văn Trị.
Thời điểm này, nhân viên quán karaoke trên đường Phan Văn Trị, phường 11, quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang dọn dẹp chuẩn bị đóng cửa thì một thanh niên bị thương nặng.
Chạy đến kêu cứu, xin lên lầu để trốn việc bị truy sát.
Sau đó một nhóm thanh niên cầm hung khí truy tìm người này nhưng không thấy.
Nhân viên quán karaoke nói không có người cần tìm ở đây, nhưng nhóm này chửi bới.
Ít phút sau, nhóm thanh niên cầm nhiều loại hung khí như mã tấu, ba chĩa, dao kiếm tự chế.
xông vào tấn công các nhân viên quán karaoke.
Thế vậy nam quản lý quán ra can ngăn thì bị chém vào cổ.
Một nam nhân viên khác chạy tới thì bị nhiều đối tượng đâm gục ngay tại chỗ.
Vụ việc còn khiến một khách của quán bị chém trúng tay, một khách khác bị chém vào phần đầu.
Nhưng may mắn không bị thương vì đang đội mũ bảo hiểm.
Sau khi gây án, nhóm thanh niên bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nam nhân viên bị đâm gục được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra.